Nhờ vậy mà Kiên có thể phát huy khả năng của mình, được thầy cô giáo và các bạn yêu thương.
Đến nay, Kiên là một trong những gương mặt xuất sắc của lớp và là một trong những cây toán của khối 1 trường tiểu học Duy Tân.
Chị Cao Thị Thảo, mẹ bé Nguyễn Trung Kiên cho biết, dù không may mắn khi có cả hai cậu con trai là người khuyết tật bẩm sinh.
Thế nhưng nhờ có các chính sách, chương trình của Đảng và Nhà nước mà các con của chị được học tập.
Và tham gia các hoạt động như những trẻ không khuyết tật khác.
Bên cạnh đó, các con cũng được hưởng các chế độ về bảo hiểm dành cho người khuyết tật và cũng như các chế độ ưu tiên khác.
Từ khi bé sinh ra đến bây giờ thì các cháu vì là các cháu không nghe được, cho nên là các cháu cũng không nói được.
Thế cho nên là về cái khả năng của các cháu là các cháu không được như các trẻ khác.
Các cháu không.
Hiểu, ví dụ như là bố mẹ hay là ông bà hay mọi người bảo các cháu cái gì thì các cháu không hiểu.
Và bản thân các cháu mong muốn cái gì thì các cháu cũng không diễn đạt được để cho người khác hiểu các cháu.
Cháu bị như thế thì sự quan tâm của nhà nước cũng như các chính sách và bảo hiểm thì thực sự nó là rất cần thiết đối với các cháu.
Và đối với lại các gia đình có trẻ em có hoàn cảnh nó không được.
May mắn như thế, cũng như là gia đình mình nói riêng.
Còn ở thôn Châu Xá, xã Duy Tân, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Không ai lại không biết tới cậu bé Phạm Hải Lam, con chị Trần Thị Hà và anh Phạm Văn Phụng.
Với người dân nơi đây, Hải Lam là một tấm gương sáng với thành tích học tập đáng nể.
Khi 4 năm liền là học sinh xuất sắc và liên tục đạt nhiều giải thưởng cho môn tiếng Anh ở các cấp.
Tự giác học tập.
Tự mày mò nghiên cứu, tìm hiểu và tự học tiếng Anh.
Cậu bé khuyết tật vận động này luôn là niềm tự hào của ba mẹ, nhà trường và cả làng xóm.
Mới bước sang tuổi thứ 11, thế nhưng ngoài giờ học.
Hải Lam luôn tự giác giúp đỡ bố mẹ việc nhà và phụ giúp bố sửa xe.
Ngoài việc được hưởng các chương trình, chính sách dành cho trẻ khuyết tật tại tỉnh Hải Dương nói riêng và cả nước nói chung.
Mới đây, Hải Lam đã được tham gia chương trình mổ miễn phí cho trẻ khuyết tật do chính phủ Việt Nam phối hợp với chính phủ Mỹ.
Nhờ đó mà đến nay, việc di chuyển, vận động của em trở nên dễ dàng hơn và ước mơ trở thành một doanh nhân của em cũng trở nên gần hơn.
Ở lớp con thấy các bạn cũng vui vẻ chơi với con và cô giáo cũng giảng dạy cho con hết mực.
Con thích học nhất là môn tiếng Anh. Sau này lớn lên con sẽ là một doanh nhân. Làm doanh nhân để được nói chuyện với những người nước ngoài và được làm kinh doanh.
Cháu là bị bẩm sinh từ lúc mới đẻ ra và gia đình cũng đi chữa ở bệnh viện nhi là đã nhiều năm rồi.
Trước là đi khó khăn và đi chân nó cứ nghiêng ấy, mà đi nhiều cái nó khó khăn lắm, nói chung là bất tiện.
Không như mọi người được. Tôi cũng cảm thấy rất là hạnh phúc và vui khi con đã phấn đấu và được các kết quả như thế.
Tôi thì cũng không nản chí thế nhưng mà cũng cố gắng, vợ chồng sẽ cố gắng để phấn đấu làm để nuôi con sau này lớn trở thành một người có ích.
Dù khó khăn nhưng chúng tôi không nản chí, chúng tôi sẽ cố gắng làm, phấn đấu để sau này con trở thành người có ích.
Có lẽ cũng như chị Trần Thị Hà, đây là tâm niệm của tất cả các phụ huynh có con em là người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay.
Trên thực tế, trẻ em nói chung vốn là đối tượng cần sự quan tâm, chăm sóc, cần được tạo mọi điều kiện thuận lợi cho sự phát triển cả về thể chất lẫn tinh thần.
Tuy nhiên, với những trẻ em mang trong mình nhiều thiệt thòi từ khi sinh ra như dị tật bẩm sinh, vĩnh viễn không nghe được âm thanh của cuộc sống, không được trò chuyện như các bạn cùng trang lứa, hay không cảm nhận được ánh sáng của cuộc đời, thì việc tiếp cận những gì tốt đẹp nhất dường như quá xa vời.
Phải sống trong sự kỳ thị, phân biệt đối xử của mọi người xung quanh, kết hợp với mặc cảm tự ti về bản thân mình, khiến nhiều trẻ em khuyết tật không dám đến các nơi công cộng vì sợ những ánh mắt để ý, sợ sự trêu chọc của bạn bè.
Bên cạnh đó, đối với đa số trẻ em khuyết tật, việc tiếp cận với sự bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp lại gặp nhiều trở ngại.
Chính vì vậy mà dù còn nhiều khó khăn, nhưng việc thúc đẩy quyền cho trẻ em khuyết tật từ những điều nhỏ nhất trong cuộc sống hàng ngày là việc làm vô cùng ý nghĩa và cấp thiết.
Những hoạt động tại trường tiểu học Duy Tân đóng trên địa bàn huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương là một ví dụ.
Đối với trường tiểu học Duy Tân của chúng tôi thì trường nằm trên địa bàn của vùng nông thôn, không có trung tâm dành cho trẻ khuyết tật.
Vì vậy mà nhà trường đã động viên cha mẹ học sinh để cho con em mình đến học hòa nhập.
Đối với trường chúng tôi vì không phải là trung tâm chuyên về dạy trẻ khuyết tật thì thực sự rất là khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là giáo viên không được đào tạo một cách bài bản để dạy học sinh khuyết tật mà chủ yếu dạy bằng tình thương, trách nhiệm, sự nhiệt tình.
Cho nên là trong quá trình dạy các em cũng gặp khó khăn.
Thứ hai nữa là về các phương tiện.
Để dạy các em các cơ sở vật chất, phương tiện kỹ thuật thì cũng còn thiếu thốn và thậm chí là không có để có thể giảng dạy được các em đạt được kết quả tốt nhất.
Nhưng trong cái quá trình giảng dạy thì cán bộ giáo viên cũng như là cán bộ quản lý đều có cái sự cố gắng, cho nên là cái kết quả học tập của các em học sinh khuyết tật trường chúng tôi thì rất là tốt.
Không chỉ tại các trường học, tại các phòng ban, tại các ủy ban nhân dân xã.
Xã, huyện trên địa bàn tỉnh Hải Dương, các hoạt động nhằm hỗ trợ cho người khuyết tật nói chung và trẻ em khuyết tật nói riêng luôn được quan tâm, chú trọng.
Từ các hoạt động hỗ trợ trẻ khuyết tật làm giấy khai sinh, làm hồ sơ xác định mức độ khuyết tật cho người khuyết tật.
Đến các chương trình giả soát, thống kê số lượng người khuyết tật tại các cơ sở để đảm bảo thực hiện quyền và lợi ích của người khuyết tật.
Theo quy định của chính phủ cũng thường xuyên được triển khai thực hiện.

Về cái phòng ban huyện thì cũng tạo mọi điều kiện là những cái đối tượng mà khuyết tật, nếu mà không may mà bị khuyết tật thì mình sẽ tổ chức những cái làm hồ sơ hoặc là tư vấn cho họ để không mặc cảm với mình là người khuyết tật. Ở ủy ban xã thì vừa qua thì cả xã là có 106 là đối tượng đã được hội đồng chính.
các phương tiện trên địa bàn tỉnh hải dương các hoạt động nhằm hỗ trợ cho người khuyết tật nói riêng luôn được quan tâm trú trọng
Khuyết tật tỉnh Hải Dương còn thành lập câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật tới các cấp huyện, xã để những người giám hộ cho trẻ khuyết tật có thể nắm được các thông tin liên quan tới quyền và lợi ích của trẻ khuyết tật.
Cũng thông qua câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật, cộng đồng người khuyết tật nói riêng và cộng đồng nói chung có thể nắm bắt được những trường hợp cần sự hỗ trợ nhằm giúp đỡ các em và gia đình, giúp trẻ khuyết tật phát huy được tối đa khả năng của mình.
Có thể nói đây là một mô hình thiết thực cần được nhân rộng trên cả nước. Đối với người khuyết tật thì cái quyền của người.
Thì cũng đã được định trong cái luật của khuyết tật rồi. Thế còn riêng với quyền của trẻ em khuyết tật thì nó rất nhiều quyền, trong đó có cái quyền về học hành, trong đó có cái quyền tiếp cận giao thông, trong đó có cái quyền được bảo vệ. Thế thì phải nói rằng là cái việc mà thúc đẩy cái quyền thì hội đặc biệt quan tâm. Cái quan điểm của hội là trên cơ sở đường lối chủ trương của Đảng, Nhà nước, nhưng hội có một cái kế hoạch cụ thể xuống tận các địa phương, xuống tận những cái khu ta gọi chân tre đấy, các xã, các phường ở vùng sâu vùng xa để tìm hiểu lần những cái đối tượng mà có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đối với trẻ em khuyết tật, đặc biệt là đối với các em mà có những cái khả năng còn học được thì các trường nhất là trường tiểu học là các bác, các anh, các chị là giáo viên rất quan tâm đến cái đối tượng này.
Thực tế cho thấy.
Trẻ em khuyết tật sẽ phát huy được tiềm năng của mình khi được tạo điều kiện để tham gia vào trường học, xã hội và được ghi nhận các nỗ lực thúc đẩy quyền giáo dục cho trẻ khuyết tật.
Để làm được điều này thì việc có những đề án để thực hiện tốt hơn chính sách, quy định của pháp luật nhằm hỗ trợ trẻ em khuyết tật, thúc đẩy khả năng tự lập, hòa nhập cộng đồng của trẻ, hướng tới sự phát triển hài hòa, tối đa cho trẻ khuyết tật là việc làm cần thiết hiện nay.
Đặc biệt, việc tăng cường thúc đẩy quyền trẻ em khuyết tật dựa trên các công ước quốc tế và cam kết khu vực như tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025, tuyên bố ASEAN về nhân quyền, Công ước Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật, Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em sẽ là nền tảng không thể thiếu.
Quý vị và các bạn thân mến, trong những năm qua, công tác bảo vệ, chăm sóc trẻ em, bao gồm cả trẻ em khuyết tật, luôn được Đảng, Chính phủ Việt Nam quan tâm, thông qua việc sớm phê chuẩn hai công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em và quyền người khuyết tật.
Với những điều chỉnh, bổ sung, sửa đổi để đáp ứng tốt hơn quyền của người khuyết tật nói chung và quyền của trẻ em khuyết tật nói riêng, Việt Nam đã và đang từng bước khẳng định cam kết xây dựng, phát triển một xã hội thích ứng với nhu cầu của trẻ khuyết tật.
Tháng 11 năm 1989.
Công ước về quyền trẻ em được thông qua. Đây là công ước đầu tiên về quyền con người mà trong đó có dẫn chiếu cụ thể đến người khuyết tật và có một điều riêng biệt về quyền và nhu cầu của trẻ em khuyết tật, điều 23.
Trong Công ước về quyền trẻ em năm 1989, văn kiện quốc tế cơ bản, toàn diện nhất về trẻ em tính đến thời điểm này đã định nghĩa trẻ em có nghĩa là bất kỳ người nào dưới 18 tuổi, trừ trường hợp pháp luật có thể được áp dụng với trẻ em.
Tuổi thành niên sớm hơn. Trẻ em do còn non nớt về thể chất và trí tuệ cần phải được bảo vệ và chăm sóc đặc biệt, kể cả sự bảo vệ thích hợp về mặt pháp lý trước cũng như sau khi ra đời.
Công ước về quyền của người khuyết tật được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua. Đây là điều ước quốc tế đầu tiên về quyền con người của Liên Hợp Quốc trong thế kỷ 21, đánh dấu một bước ngoặt trong cuộc đấu tranh cho quyền của những người khuyết tật trên thế giới.
Theo đó, tại điều 1 Công ước, người khuyết tật bao gồm những người có khiếm khuyết lâu dài về thể chất, tâm thần, trí tuệ hoặc giác quan mà khi tương tác với những rào cản khác nhau có thể phương hại đến sự tham gia hữu hiệu và trọn vẹn của họ vào xã hội trên cơ sở bình đẳng với những người khác.
Ngày 1 tháng 6 năm 2017, Luật Trẻ Em 2016 chính thức có hiệu lực, trong đó điều 35 về quyền của trẻ em khuyết tật nêu rõ.
Trẻ em khuyết tật được hưởng đầy đủ các quyền của trẻ em và quyền của người khuyết tật theo quy định của pháp luật, được hỗ trợ, chăm sóc, giáo dục đặc biệt để phục hồi chức năng, phát triển khả năng tự lực và hòa nhập xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, giống như bất cứ trẻ em nào, trẻ khuyết tật cũng có tiềm năng phát triển trong cộng đồng và ảnh hưởng tích cực đến cuộc sống của mọi người quanh mình.
Và việc xây dựng một hệ thống bảo vệ trẻ em khuyết tật, thúc đẩy quyền trẻ em khuyết tật đang là một trong những việc làm ý nghĩa hiện nay.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.